Thao và Du lịch, Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam tổ chức chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2020, 15 năm ngày Hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, 19 tháng 8 năm 2005, 19 tháng 8 năm 2020. Đến dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an. Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban tổ chức liên hoan. Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Thượng tướng Nguyễn Trọng Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó chủ nhiệm.
Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, đồng chí Tạ Quang Đông, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch. Dự lễ khai mạc còn có các đồng chí đại diện Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ Quốc phòng, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam, đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, cùng đông đảo văn nghệ sĩ, diễn viên trên cả nước.
Thành công ba kỳ liên hoan sân khấu về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân với định kỳ 5 năm một lần.
Liên hoan đã tuyên truyền, khắc họa đậm nét hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân qua hình thức nghệ thuật sân khấu, làm cho khán giả hiểu hơn, tin tưởng hơn, gần gũi hơn với lực lượng công an nhân dân.
Từ đó, nhân dân tham gia tích cực cùng lực lượng công an trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Sự nhiệt tình hưởng ứng tham gia của các đoàn nghệ thuật.
Các nghệ sĩ, diễn viên, đó là sự yêu quý, tình cảm tốt đẹp của các nghệ sĩ đã dành cho lực lượng Công an Nhân dân.
Và là yếu tố quan trọng góp phần thành công chung của liên hoan lần này.
Tôi mong muốn rằng các tác giả, đạo diễn, diễn viên chia sẻ sâu sắc những đặc thù nghề nghiệp, những khó khăn vất vả, những tấm gương tận tụy, những công việc mưu trí dũng cảm trong đấu tranh bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Thể hiện qua các vai diễn.
Góp phần quảng bá, tô điểm hình ảnh của người chiến sĩ Công an Nhân dân.
Tác động tích cực đến đời sống xã hội để nhân dân tin tưởng, đùm bọc, giúp đỡ công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ hơn nữa.
Liên hoan lần này diễn ra từ ngày 16 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8 tại Hà Nội.
Tham gia liên hoan có 27 nhà hát, đoàn nghệ thuật chuyên nghiệp trên cả nước với 33 vở diễn thuộc 4 thể loại: kịch nói, chèo, cải lương, dân ca kịch.
Trong đó có những vở diễn khai thác.
Những đề tài khó như công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Có những vở diễn đi vào các vụ án đã được tháo gỡ, xây dựng ca ngợi những chiến công của lực lượng công an nhân dân trong cuộc đấu tranh không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đặc biệt, tại liên hoan lần này có sự tham gia của Đoàn nghệ thuật Quân đội Nhân dân với hai vở chèo của Nhà hát chèo Quân đội, đem đến cho liên hoan hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ là sự thể hiện sinh động trong mối quan hệ gắn bó sâu sắc giữa Quân đội Nhân dân Việt Nam với Công an Nhân dân trong nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của đất nước.

đặc biệt tại liên hoan lần này có sự tham gia của đất nước
Chủ trì hội nghị. Hội nghị đã nghe báo cáo tình hình kết quả thực hiện công tác quyết toán các dự án hoàn thành và giải ngân vốn đầu tư công năm 2020, công an các đơn vị địa phương duyên hải miền Trung, cũng như giải pháp nâng cao hiệu quả công tác quản lý, thực hiện dự án đầu tư xây dựng cơ bản, quản lý chất lượng công trình, nghiệm thu thanh toán khối lượng công trình xây dựng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định, trong thời gian tới, các tỉnh duyên hải miền Trung tiếp tục phải cố gắng nỗ lực trong tham gia phòng chống dịch bệnh. Bởi vậy, các địa phương phải cố gắng gấp đôi 6 tháng đầu năm thì mới có thể đáp ứng được yêu cầu giải ngân vốn đầu tư năm 2020 Bộ giao.
Đảng bộ Công an tỉnh Trà Vinh được Tỉnh ủy Trà Vinh chọn đại hội điểm và bầu trực tiếp bí thư tại đại hội.
Với phương châm đoàn kết, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả, Đại hội đã nghiêm túc kiểm điểm đánh giá kết quả nghị quyết nhiệm kỳ.
Nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an tỉnh Trà Vinh đã chủ động tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành hơn 100 văn bản trong việc thực hiện công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, chỉ đạo lãnh đạo toàn lực lượng đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm hình sự, từ đó kéo giảm 130 vụ phạm pháp hình sự, tỷ lệ điều tra làm rõ án đạt 93,86%, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng làm rõ 100%, tất cả đều đạt và vượt chỉ tiêu nghị quyết đề.
Ra, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng được quan tâm chỉ đạo sâu sát, tổ chức Đảng, tổ chức bộ máy của công an tỉnh được kiện toàn theo đúng quy định, năng lực, chất lượng, hiệu quả công tác từng bước đã được nâng lên.

nhiệm kỳ qua công tác xây dựng đảng xây dựng lực lượng được kiện toàn theo đúng quy định